Sáng nay mùng 1 tháng 3, khối cơ quan và các đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân huấn luyện năm hai nghìn hai mươi.
Trong lễ ra quân lần này, lực lượng cảnh sát biển xác định tiếp tục triển khai đổi mới.
Nâng cao chất lượng huấn luyện, coi trọng huấn luyện đồng bộ, chuyên sâu, sát thực tiễn.
Với phương châm thiết thực, cơ bản, vững chắc, trong đó xác định nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền.
Đấu tranh chấn áp tội phạm vi phạm trên biển, hoạt động tìm kiếm cứu nạn.
Và xây dựng lực lượng cảnh sát biển Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Có tính chuyên nghiệp cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới là mục tiêu trọng tâm trong huấn luyện.
Tại buổi ra quân, các cơ quan thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát động đợt thi đua cao điểm.
Với chủ đề huấn luyện giỏi, kỷ luật nghiêm, an toàn tuyệt đối.
Nhằm góp phần làm cho mọi cán bộ chiến sĩ nâng cao nhận thức, trách nhiệm, xây dựng thái độ.
Động cơ và quyết tâm thi đua phấn đấu, hoàn thành tốt các nội dung, chỉ tiêu huấn luyện trong năm 2000.